Mỹ, Nhật Bản, Hàn Quốc chuẩn bị cho cuộc gặp thượng đỉnh Mỹ Triều.
Đồng chí Phan Văn Khải sinh ngày 25 tháng 12 năm 1933, quê quán huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh.
Đồng chí đã được Đảng và Nhà nước trao tặng huân chương Sao Vàng, huy hiệu 55 năm tuổi Đảng năm 2014 để ghi nhận những cống hiến cho sự nghiệp cách mạng.
Và trong con mắt các đồng sự, doanh nghiệp, những người đã có dịp tiếp xúc và làm việc trực tiếp với nguyên Thủ tướng Phan Văn Khải, ông là một người có tư duy kỹ trị, điều hành theo phương pháp dựa trên tính toán và cơ sở khoa học.
Chính ông là người đặt nền móng cho một loạt các quyết định và bước ngoặt quan trọng để nền kinh tế Việt Nam.
Bước vào giai đoạn hội nhập, nhiều thử thách nhưng cũng tràn đầy cơ hội để Việt Nam trở thành một trong những nền kinh tế năng động nhất khu vực Đông Nam Á.
Nhớ lại khoảng thời gian làm việc với Thủ tướng Phan Văn Khải, nguyên Chủ tịch Ủy ban Chứng khoán Nhà nước Lê Văn Châu vẫn nhớ như in những kỷ niệm thời thị trường chứng khoán mới khai mở.
Để chuẩn bị cho việc khai mở và thực hiện niêm yết vào năm 2000, rất nhiều giải pháp kỹ thuật và chuẩn bị đã được đưa ra từ hàng chục năm trước đó. Khi đó.
Thủ tướng Phan Văn Khải đã nói rằng, để huy động được vốn dài hạn, chắc chắn chúng ta phải xây dựng thị trường chứng khoán. Nhưng hãy làm từng bước, vừa làm vừa rút kinh nghiệm, chậm chắc không để đổ vỡ. Ủy ban Chứng khoán Nhà nước lúc bây giờ đã chuẩn bị 15, 16 cái doanh nghiệp để chuẩn bị gọi là lên.
Đầu tiên mà khi thị trường chứng khoán mới để mở ra. Nhưng mà có quá trình chuẩn bị đó rồi, đến cái ngày mà là sắp sửa để mà mở thị trường chứng khoán thì chỉ có còn lại hai doanh nghiệp là quyết tâm để lên sàn thôi.
Thủ tướng Phan Văn Khải bảo không, ta phải quyết tâm làm từ nhỏ đến lớn. Có hai công ty cùng mở thị trường chứng khoán.
Nhớ lại quãng thời gian làm việc với nguyên thủ tướng, chuyên gia kinh tế Lê Đăng Doanh vẫn còn nguyên ấn tượng về người đã đặt nền móng cho luật doanh nghiệp và luật đầu tư. Kinh tế tư nhân thì dưới thời Thủ tướng Phan Văn Khải với cái luật.
doanh nghiệp và luật đầu tư
Tướng vẫn tiếp tục cái truyền thống đó. Từ năm 1993, ông Lê Văn Châu khi đang là Phó Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Việt Nam cũng được làm việc cùng với đồng chí Phan Văn Khải.
Thời điểm đó, Việt Nam đang gặp khó khăn về tài chính sau chiến tranh, với những khoản nợ và yêu cầu cấp thiết về vốn để thực hiện công cuộc đổi mới.
Đoàn công tác của Việt Nam do Phó Thủ tướng Phan Văn Khải dẫn đầu đã tham dự hội nghị Paris nhóm các nhà tài trợ cho Việt Nam.
Đây chính là nền móng của hội nghị CG.
Các nhà tài trợ cho Việt Nam những năm tiếp theo. Khi đó là Thủ tướng Phó Thủ tướng Phan Văn Khải là trưởng đoàn.
Họp là trong 3 ngày và giải quyết. Như vậy là tất cả các cái tổ chức quốc tế, các tổ về thị trường tài chính, rồi các cái tổ chức quốc tế như UNDP, rồi tất cả các thứ đều ủng hộ ta cả, tài trợ cho Việt Nam là được 2 triệu 3, 2 tỷ 3 đô la. Còn nhiều dấu ấn nữa của nền kinh tế Việt Nam dưới thời lãnh đạo của nguyên Thủ tướng Phan Văn Khải.
Nhưng tựu chung lại, di sản của ông để lại cho chúng ta là một nền kinh tế năng động, sẵn sàng hội nhập và một cộng đồng doanh nghiệp tư nhân ngày càng mạnh mẽ, trở thành trụ cột của nền kinh tế và đóng góp cho công cuộc phát triển bền vững.
Bản tin xin được tiếp tục những thông tin đáng chú ý khác.
Tại trụ sở chính quyền thành phố Saint Petersburg của Nga đã diễn ra hội thảo quốc tế và triển lãm hiện vật kỷ niệm 95 năm ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh, khi đó mang tên Nguyễn Ái Quốc, đặt chân đến Petrograd, Saint Petersburg ngày nay.
Hội thảo do Ủy ban Đối ngoại và Hội đồng Thanh niên Saint Petersburg, Quỹ quốc tế Con đường Hòa bình, Trung tâm Hỗ trợ Phát triển Nhân đạo Quyền Hòa bình Nga tổ chức.
Phó Thống đốc Saint Petersburg Oleg Markov cùng các lãnh đạo chính quyền thành phố.
Đại sứ Việt Nam tại Liên bang Nga Ngô Đức Mạnh đã đến dự hội thảo.
Ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình nhân dân thường trú tại Liên bang Nga.
Trong khuôn khổ hội thảo, các đại biểu đã được nghe gần 20 tham luận về người thanh niên trẻ Nguyễn Ái Quốc.
Mang trong lòng tình yêu quê hương đất nước, khát khao một cuộc sống độc lập tự do cho đồng bào mình.
Từ thủ đô Paris của Pháp đã tìm được đường đến nước Nga, quê hương của cách mạng tháng.

Đất nước xã hội chủ nghĩa đầu tiên trên thế giới, Liên bang Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Xô Viết.
Các tham luận cũng ca ngợi tình hữu nghị, mối quan hệ hợp tác giữa các thế hệ thanh niên Nga và Việt Nam trên mọi lĩnh vực.
Trước hết là văn hóa và giáo dục, khẳng định đất nước Việt Nam hiện đại, năng động, sẵn sàng hợp tác và phát triển.
Các tham luận đọc tại hội thảo cũng như các ý kiến bên lề cho thấy.
Các lớp thanh niên Nga ngày nay vẫn đặc biệt quan tâm tới sự kiện người thanh niên yêu nước Nguyễn Ái Quốc.
Đặt chân đến nước Nga và tìm ra con đường cứu nước.
Các em đánh giá cao vai trò của đồng chí Nguyễn Ái Quốc, người cha già của dân tộc Việt Nam.
Các em cũng khẳng định Hồ Chí Minh là một con người lỗi lạc, một nhà yêu nước nhiệt thành.
Tôi rất cảm động được tham gia sự kiện kỷ niệm 95 năm ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh đến Petrograd.
Trải qua 95 năm, song những tư liệu ký ức về cuộc đời và sự nghiệp cách mạng của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Vẫn còn nguyên giá trị.
Và Chủ tịch Hồ Chí Minh mãi là tấm gương sáng để các thế hệ trẻ hai nước Liên bang Nga và Việt Nam noi theo.
Tôi cho rằng Nguyễn Ái Quốc là một nhà tư tưởng lỗi lạc, người quyết định con đường phát triển của Việt Nam.
Tôi hy vọng mối quan hệ hợp tác giữa hai nước Liên bang Nga và Việt Nam ngày càng phát triển.
Tham luận của các đại biểu đến từ Việt Nam cũng thu hút sự chú ý tại hội thảo.
Đó là các tham luận như Thanh niên Việt Nam sống, chiến đấu, làm việc và học tập theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh.
Phát triển quan hệ hợp tác giữa thanh niên các tỉnh thành Việt Nam và Liên bang Nga.
Trước hết giữa Saint Petersburg, thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội.
Di huấn của Chủ tịch Hồ Chí Minh đối với thanh niên.
Hay tham luận Việt Nam hôm nay, đất nước của sự năng động, liên kết và phát triển.
Hội nghị ngày hôm nay với cái phong trào thanh niên.
Thì là bản là rất là mong muốn.
Tiếp nối được các cái mối quan hệ tốt trong lịch sử.
Và thông qua những cái buổi như ngày hôm nay.
Tăng cường cái sự hiểu biết hơn nữa giữa thanh niên sinh viên của Nga, của Việt Nam.
Bên lề hội thảo, ban tổ chức đã thực hiện một triển lãm nhỏ.
Trưng bày tranh ảnh, báo chí, tư liệu về người thanh niên yêu nước Nguyễn Ái Quốc.
Chủ tịch Hồ Chí Minh tại Petrograd nói riêng và Liên bang Nga nói chung.
Hội thảo đã khép lại.
Đối với các thế hệ trẻ Việt Nam và Liên bang Nga hôm nay.
Tấm gương của một người thanh niên yêu nước Nguyễn Ái Quốc sẽ còn mãi sáng trong.
Và các thế hệ trẻ nguyện phấn đấu hết mình, học tập và làm việc.
Dựng xây đất nước và phát triển tình hữu nghị giữa hai dân tộc Việt Nam và Liên bang Nga.
Ngày 17 tháng 3.
Tại Trung tâm Lưu trữ và Triển lãm ảnh nghệ thuật Việt Nam.
Đã diễn ra buổi khai mạc triển lãm và trao thưởng ảnh đất nước và con người bạn bè quốc tế.
Sự kiện thu hút sự.
Quan tâm đông đảo của các nhiếp ảnh gia chuyên nghiệp và không chuyên trên cả nước.
Liên hoan ảnh đất nước và con người bè bạn quốc tế nằm trong chuỗi các hoạt động kỷ niệm 65 năm.
Với mục đích xây dựng cơ sở dữ liệu ảnh về các quốc gia trên thế giới.
Phục vụ nhu cầu tìm hiểu của công chúng trong nước.
Góp phần thắt chặt tình đoàn kết giữa nhân dân Việt Nam và bè bạn quốc tế.
sự kiện thu hút sự quan tâm

Đấu tranh kiên thiết của nhân dân các nước.

Nước bạn bè chúng ta đã phát triển như thế nào, đã đấu tranh như thế nào và đời sống họ ra sao.
Tôi nghĩ rằng đây là một cái sự thể hiện cái sự hội nhập của nhiếp ảnh đối với quốc tế.
Sau 2 tháng phát động, ban tổ chức đã nhận được 1.769 tác phẩm của 293 tác giả trong cả nước gửi dự thi.
Hội đồng thẩm định đã chọn ra được 135 tác phẩm để trưng bày triển lãm.
Các tác phẩm tham dự liên hoan ảnh đất nước và con người bè bạn quốc tế.
Đã phản ánh đa dạng phong cảnh thiên nhiên.
Vẻ đẹp.
Đời sống sinh hoạt.
Di tích văn hóa.
Phong tục tập quán.
Truyền thống văn hóa và chân dung con người của các quốc gia trên thế giới.
Cuộc triển lãm này số lượng ảnh và chất lượng ảnh đạt rất cao.
Đặc biệt là các nghệ sĩ nhiếp ảnh Việt Nam đã đi nhiều nước trên thế giới.
Để có một bộ ảnh rất sống động và có nhiều góc chụp đẹp.
Có nhiều sáng tạo đặc biệt.
Và qua cái triển lãm này thì những người Việt Nam chưa có điều kiện.
Đến các nước trên thế giới.
Có thể biết được cái bản sắc dân tộc.
Cái phong cảnh và cái sinh hoạt của rất nhiều nước trên thế giới.
Đặc biệt là các nước châu Á.
Bên cạnh cái việc chúng ta đi du lịch.
Chúng ta còn cần phải ghi nhận được cái đặc điểm về con người.
Văn hóa của các nước bè bạn.
Đó cũng là cách mà chúng ta thẩm thấu được văn hóa của họ.
Cũng như là truyền tải và quảng bá đến đông đảo công chúng.
Về hình ảnh.
Chân thiện mỹ của các dân tộc khác nhau trên thế giới.
Và tôi nghĩ rằng.
Đây là một trong những cái hướng mà gợi mở.
Làm cho các nhà nhiếp ảnh chúng tôi.
Có được cái mục đích mang tính chiều sâu hơn.
Trong những chuyến đi du lịch và tác nghiệp ở nước ngoài.
Các tác phẩm triển lãm sẽ được tính điểm cấp quốc gia.
Để xét kết nạp hội viên cũng như trao tước hiệu hội viên.
Theo quy chế của Hội Nghệ sĩ nhiếp ảnh Việt Nam.
Nằm trong chuỗi các sự kiện của Hội báo Toàn quốc 2000.
Tại Bảo tàng Hà Nội đã diễn ra buổi tọa đàm.
Làm báo trong xu thế cách mạng công nghiệp 4.
Do tạp chí Người làm báo phối hợp cùng ban nghiệp vụ.
Cổng thông tin điện tử Hội Nhà báo Việt Nam tổ chức.
Tham gia buổi tọa đàm có sự góp mặt.
Của nhiều lãnh đạo các cơ quan quản lý báo chí.
Lãnh đạo Hội Nhà báo Việt Nam.
Đại diện các cơ quan báo chí trung ương và địa phương.
Cơ sở đào tạo báo chí, các cấp hội nhà báo.
Và cùng đông đảo các phóng viên nhà báo.
Cách mạng công nghiệp là xu hướng hiện đại.
Của tự động hóa và trao đổi dữ liệu trong công nghệ sản xuất.
Bản chất của cách mạng công nghiệp bốn.
Đó chính là việc dựa trên nền tảng công nghệ số.
Và tích hợp tất cả các công nghệ thông minh.
Để tối ưu hóa quy trình và phương thức sản xuất.
Nó đã tác động nhiều mặt vào đời sống xã hội.
Và trực tiếp là hoạt động báo chí Việt Nam.
Với sự lớn mạnh không ngừng.
Nó đã và đang tác động đến sự sinh tồn.
Của các phương tiện truyền thông truyền thống.
Ảnh hưởng mạnh mẽ đến kỹ năng tác nghiệp của nhà báo.
Nhà báo hiện nay thì đòi hỏi cái kỹ năng gọi là.
Multitasking, tức là đa nhiệm.
Một người có thể làm được nhiều nhiệm vụ cùng một lúc.
Biết về công nghệ để biết đi gọi là đưa lên nhiều nền tảng khác nhau.
Chứ không chỉ đơn giản là một cái bài viết.
Đăng trên báo in.
Và thậm chí là nhà báo đòi hỏi phải viết.
Nhiều khi là phải biết kể cả như là một người kỹ thuật.
Để nắm bắt cái vấn đề công nghệ cụ thể.
Tại buổi tọa đàm, những vấn đề cơ bản.
Của cuộc cách mạng công nghiệp bốn.
Ảnh hưởng đến lĩnh vực truyền thông báo chí.
Đã được nhận diện.
Song với những gì mà các nhà báo kỳ cựu.
Các chuyên gia về báo chí đã đóng góp trong buổi tọa đàm.
Thì báo chí Việt Nam có thể coi cách mạng công nghiệp 4.
Là một vận hội đồng hành.
Cùng với những nền tảng sẵn có của mình.
Để phát triển một cách vững vàng trong thời đại mới.
Đồng thời người làm báo phải tự trang bị cho mình.
Vốn kiến thức nền tảng.
Phải liên tục học hỏi và hoàn thiện bản thân.
Chúng tôi luôn có một cái quan điểm rất là rõ ràng như này.
Đào tạo để một người mà sử dụng.
mới có năng lực
Công nghệ nào đó.
Cho làm báo thì rất dễ.
Nhưng mà dùng nó như thế nào?
Dùng nó với mục đích gì.
Và làm nội dung nó.
Để có được những cái tác phẩm.
Đúng là những cái tác phẩm báo chí.
Hay nói cách khác là đào tạo được nhà báo giỏi.
Mà sử dụng được cái công nghệ đó.
Thì đấy mới chính là cái yêu cầu mà quan trọng nhất.
Dù thế nào chăng nữa.
Thì nhà báo cũng không thể lạm dụng công nghệ.
Mà nhà báo vẫn phải làm việc bằng cái tâm của mình.
Vẫn phải làm việc một cách chuyên nghiệp.
Và cố gắng đưa những thông tin thật là chính xác.
Thật là cân bằng đến với độc giả.
Thì cái việc đó thì công nghệ không thể nào thay thế được.
Buổi tọa đàm làm báo trong xu thế cách mạng công nghiệp 4.
Thực sự là một diễn đàn giao lưu.
Gắn kết giữa cơ quan quản lý báo chí.
Với các cơ quan báo chí.
Và các cơ sở đào tạo báo chí trong hoạt động báo chí nói chung.
Và đào tạo nguồn nhân lực mới cho báo chí nói riêng.
Để có những bước đi phù hợp với xu thế chung của thế giới.
Tiếp theo chương trình.
Công bố quy hoạch điều chỉnh cảng hàng không Vân Đồn.
Hàng trăm người dân kêu cứu vì ô nhiễm bụi than.
Ngày 17 tháng 3 tại Quảng Ninh.
Bộ Giao thông Vận tải và Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ninh.
Đã tổ chức lễ công bố quyết định.
Việc điều chỉnh quy hoạch chi tiết cảng hàng không quốc tế Vân Đồn.
Giai đoạn đến năm hai nghìn hai mươi.
Định hướng đến năm hai nghìn ba mươi.
Quyết định 497 ngày 15 tháng 3 2018 của Bộ Giao thông Vận tải quy định.
Cảng hàng không Vân Đồn sẽ là cảng hàng không quốc tế.
Tính chất sử dụng là sân bay dùng chung dân dụng và quân sự.
Từ nay đến năm 2020.
Cảng hàng không quốc tế Vân Đồn có sân bay cấp 4E.
Và sân bay quân sự cấp hai.
Có đường cất hạ cánh đường băng dài 3,6 km.
Rộng 45 mét.
Có tối thiểu 6 vị trí đỗ.
Công suất khai thác từ 2 đến 2,5 triệu.
lượt khách một năm.
Giai đoạn định hướng đến năm hai nghìn ba mươi.
Sẽ nâng công suất khai thác lên 5 triệu lượt khách một năm.
Số vị trí đỗ tối thiểu là 12 máy bay.
Trên cơ sở cái quy hoạch được công bố ngày hôm nay.
Thì chúng tôi sẽ triển khai tới các cơ quan hữu quan.
Phải đảm bảo các quy hoạch.
Nó tương thích và nó đồng bộ.
Từ quy hoạch sử dụng đất.
Rồi quy hoạch phát triển các ngành nghề, các lĩnh vực.
Cái thứ ba nữa.
Chúng tôi đồng thời.
Cái việc phát triển các cái cơ sở hạ tầng.
Giao thông kết nối đường cao tốc.
Từ Hải Phòng đến Hạ Long.
Hạ Long kết nối với Vân Đồn.
Sẽ được khánh thành vào cùng thời điểm.
Khu phục vụ mặt đất cảng hàng không quốc tế Vân Đồn.
Gồm nhà ga, gồm hai mô đun độc lập.
Ngoài ra còn có hệ thống đường giao thông.
Các khu chức năng khác.
Tổng diện tích đất sử dụng của cảng hàng không quốc tế Vân Đồn.
đến năm hai nghìn hai mươi
Hơn 326 ha.
Dự kiến cảng hàng không quốc tế Vân Đồn.
Sẽ được đưa vào vận hành khai thác.
Ngay trong quý 2 năm 2018 này.
Do diễn biến thời tiết phức tạp.
Thuận lợi cho nhiều dịch bệnh trên đàn gia súc phát triển.
Trên địa bàn tỉnh Yên Bái đã ghi nhận.
Bệnh lở mồm long móng ở nhiều địa phương.
Ngành nông nghiệp tỉnh Yên Bái.
Đã có nhiều giải pháp chỉ đạo quyết liệt.
Về công tác khống chế bệnh.
Không để lây lan ra diện rộng.
Gia đình ông Thảo Già Lu ở bản Nậm Pẩn.
Xã Nậm Có, huyện Mù Cang Chải.
Kinh tế chính của gia đình ông.
Là đàn trâu bò 10 con.
Đến nay gia đình ông đã có 8 con trâu.
Và bò bị mắc bệnh.
Ông cho biết do chủ quan từ 5 đến 6 ngày nay.
Khi lên rừng lùa đàn trâu bò.
Về chuồng nuôi nhốt.
Thì phát hiện bệnh trên 8 con gia súc.
Ông được cán bộ thú y hỗ trợ thuốc.
Và cách chữa bệnh nên đã tập trung.
Cứu chữa số trâu bò mắc bệnh nhà mình.
Đến nay, sức khỏe của đàn gia súc rất yếu.
Có nguy cơ phải tiêu hủy.
Gia đình đã phát hiện bệnh.
Và báo cho cán bộ thú y hướng dẫn.
Cách chăm sóc lên đàn gia súc.
Cấp thuốc tiêu độc khử trùng.
Hướng dẫn tiến hành nuôi nhốt tập trung.
Không thả rông gia súc.
Gia đình mình cũng mong nhà nước có chính sách hỗ trợ.
Để giúp gia đình mình phát triển.
Chăn nuôi trong thời gian tới.
Để phát triển kinh tế tăng thu nhập.
Góp phần vào xóa đói giảm nghèo cho gia đình.
Tại huyện vùng cao Mù Cang Chải.
Ổ bệnh lở mồm long móng.
Xuất hiện tại ba bản Háng Cơ, Huy Páo.
Nậm Pẳn của xã Nậm Có.
Khi phát hiện bệnh.
Tri cục chăn nuôi và Thú y tỉnh Yên Bái.
Đã cử cán bộ chuyên môn xuống kiểm tra.
Lấy mẫu bệnh.
Cấp hơn 600 lít thuốc sát trùng.
Gần 8.000 liều vaccine lở mồm long móng.
Cho các địa phương có dịch.
Tiêm phòng bao vây, không cho bệnh lây lan.
Số vaccine này sẽ được tiêm hết.
Trước ngày 18 tháng 3.
Chúng tôi đã triển khai về.
Phun tiêu độc khử trùng.
Và triển khai tiêm phòng.
Tại các bản có.
Gia súc mắc bệnh.
Là mầm mống.
Và các bản giáp ranh của.
Địa điểm có dịch.
Và tiếp tục chỉ đạo thành.
Vận động nhân dân đưa cái đàn.
Gia súc về nuôi nhốt.
Và riêng đối với những con bị bệnh.
Thì nuôi cách ly.
Nhốt và điều trị.
Theo cái hướng dẫn của 91.
Trực tiếp thì cũng đã đề nghị kiến nghị với Chi cục.
Tỉnh đã cấp 6.200 liều.
Vaccine phòng chống dịch lở mồm long móng.
Tiến hành tiêm trong.
Tổng đàn gia súc.
Để đảm bảo cho dịch lở mồm long móng không lây lan.
Ra diện rộng trên đàn gia súc.
Tri cục chăn nuôi và Thú y tỉnh Yên Bái.
Tiếp tục chỉ đạo các trạm chăn nuôi và thú y.
Phối hợp với xã hướng dẫn.
Người dân tiêm phòng, phun tiêu độc khử trùng.
Tập trung nuôi nhốt gia súc.
Và chăm sóc số châu bò bị nhiễm bệnh, tiêu hủy gia súc bị nhiễm bệnh.
Khi thấy có biểu hiện.
Cùng với đó ứng trực tại các chốt.
Kiểm dịch tạm thời, không để người dân.
Mua bán gia súc qua địa bàn.
Liên quan đến vụ việc khai thác.
Trái phép rừng thông.
Do cộng đồng Bon Buco, xã.
Đắc Rư Tin, huyện Tuy Đức quản lý.
Ngày 17 tháng 3.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đắk Nông cho biết.
Đã phê chuẩn lệnh khởi tố bị can.
Lệnh bắt tạm giam đối với đối tượng.
Lê Xuân Dũng, sinh năm 1987.
Trú tại thôn 1 xã Quảng Tân.
Huyện Tuy Đức để điều tra.
Về hành vi đưa hối lộ.
Vào tháng 7 năm 2000.
Biết được thông tin rừng cộng đồng Bon Bucor.
Có chủ trương cho khai thác.
Tận thu những cây thông bị khô chết.
Nên Lê Xuân Dũng.
Đã bàn bạc với Trần Tiến Dũng.
Đến gặp ông Nguyễn Văn Minh.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Đắc Rờ Tích.
Để xin khai thác.
Tại đây, Lê Xuân Dũng đã đưa cho ông Minh 200 triệu đồng.
Để ông Minh với tư cách Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã.
Sẽ cho phép hai đối tượng Lê Xuân Dũng.
Và Trần Tiến Dũng khai thác.
Trước khi có chủ trương của Ủy ban nhân dân huyện Tuy Đức.
Và xác nhận vào bảng kê lâm sản.
Để thuận tiện cho việc mua bán vận chuyển gỗ.
Liên quan đến vụ việc nghiêm trọng này.
Viện Kiểm sát Nhân dân Đắk Nông.
Đã phê chuẩn khởi tố bị can.
Lệnh bắt tạm giam và khám xét.
Đối với ông Nguyễn Văn Minh.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Đắc Rờ Tích.
Để điều tra làm rõ hành vi nhận hối lộ.
Hiện vụ việc đang tiếp tục được điều tra làm rõ.
Trên địa bàn thôn Hạ Chiểu, thị trấn Minh Tân.
Huyện Kinh Môn, tỉnh Hải Dương.
Từ nhiều năm nay đã hình thành và tồn tại.
Bãi than ngay sát khu vực dân cư sinh sống.
Những chiếc xe quá tải trọng.
Chở đầy than di chuyển ngày đêm.
Làm ảnh hưởng không nhỏ đến cuộc sống.
Và sức khỏe của người dân.
Theo phản ánh của người dân tại thôn Hạ Triểu.
Bãi than ở giữa khu dân cư này.
Đã tồn tại được khoảng gần chục năm nay.
từ khi dịch bệnh
Có bãi than.
Con đường của thôn luôn phải oàn mình.
Chịu đựng những lượt xe quá tải trọng.
Liên tục chở than ra vào bất kể ngày đêm.
Bụi than khiến những con đường.
Những bức tường và cả cây cối.
Trở nên đen kịt.
Trong không khí lúc nào cũng có.
Sự hiện diện của bụi than.
Từ phản ánh của người dân.
Những tấm biển cấm xe quá tải trọng.
Như thế này đã được dựng lên.
Thế nhưng không khó để bắt gặp.
Một vài chiếc xe chở than.
Vẫn đều đặn đi qua con đường dân sinh.
Và để bảo đảm việc hoạt động liên tục.
Của bãi than, hầu hết các xe chở than.
Quá tải trọng lại chạy qua.
Một con đường chắn ngang cánh đồng.
Sau này về đó dân chúng tôi chặn xe.
Thì họ này thành lập ra một con đường chắn.
Là con đường từ kia chạy vào đây.
Để cho các ngành than nó hoạt động.
Liên tục chứ họ không ngăn chặn gì.
Là cấm xe quá khổ, quá tải.
Cả họ chắn là họ chắn những cái đường dân ở thân sinh ra.
Thế nhưng mà lại họ chắn.
Giữa cánh đồng như thế này thì họ lại làm.
Để ảnh hưởng đến bà con.
Là cây lúa và môi trường sống của.
Của mọi người dân. Vâng.
Phía đằng sau tôi là con đường chắn.
Nơi mà rất nhiều xe chở than.
Luôn đi qua khu vực này.
Và với người dân của thôn Hạ Chiểu.
Thì họ không chỉ phải hứng chịu.
Bụi than mà còn rất là nhiều.
Những cái hệ quả từ cái việc.
Mà những cái xe than tải trọng lớn.
Như thế này đi qua.
Bụi than khiến những cây lúa.
Khó phát triển, những ngôi nhà.
Ám màu đen và quan trọng hơn.
Là người dân.
Từ người già đến trẻ nhỏ.
Cứ ngày ngày hít thở bầu không khí.
Đầy bụi than. Rất nhiều người dân.
Trong thôn đã bị nhiễm bệnh về đường hô hấp.
Sức khỏe của họ cứ bị mài mòn.
Từng ngày vì bụi than.
Người dân cũng đã phản ánh thực trạng trên.
Đến các cơ quan chức năng.
Nhưng đến nay họ vẫn phải chấp nhận.
Cảnh bụi than đen kịt, mù mịt.
Như thế này.
Ngày 17 tháng 3, Công an huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An đã bắt quả tang hai đối tượng vận chuyển mua bán trái phép 5 bánh heroin, ma túy đá và hơn 2.000 viên ma túy tổng hợp.
Qua nguồn tin báo của quần chúng nhân dân, vào khoảng 3 giờ ngày 17 tháng 3, trên quốc lộ 7A địa bàn xã Linh Sơn, huyện Anh Sơn, công an huyện Yên Thành phối hợp với các đơn vị chức năng bắt quả tang hai đối tượng người Mông là Và Sái Vừ sinh năm 1964 và Và Bá Bì sinh năm 1996.

Tập Cận Bình được tín nhiệm bầu làm Chủ tịch nước, Chủ tịch Quân ủy Trung ương thêm một nhiệm kỳ nữa.
Hội nghị toàn thể lần thứ 5, kỳ họp thứ nhất, Đại hội đại biểu Nhân dân Toàn quốc Trung Quốc khóa 13 cũng bầu ông Vương Kỳ Sơn làm Phó Chủ tịch nước, ông Lật Chiến Thư làm Chủ tịch Quốc hội khóa 13.
Ngay sau khi được bầu, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình và các quan chức vừa được bầu đã tuyên thệ, nhiệm kỳ thứ hai của Chủ tịch Tập Cận Bình sẽ kết thúc vào năm 2023.
Ngày 11 tháng 3, Quốc hội Trung Quốc khóa 13 cũng đã thông qua các nội dung sửa đổi hiến pháp, trong đó có đề xuất xóa bỏ giới hạn nhiệm kỳ đối với vị trí chủ tịch nước và đưa tư tưởng chính trị của Chủ tịch Tập Cận Bình vào hiến pháp Trung Quốc.
Ngày hôm nay, cử tri Nga đã đi bỏ phiếu trong cuộc bầu cử tổng thống nước Nga cho nhiệm kỳ 6 năm tới.
Theo Trung tâm Nghiên cứu Dư luận Nga, chủ nhân tương lai của Điện Kremlin sẽ phải đối mặt với những thách thức không nhỏ trong việc tiếp tục duy trì đà khôi phục và tăng trưởng kinh tế của.
Nước Nga trước sức ép từ các nước phương Tây.
Trung tâm Nghiên cứu Dư luận Nga đã đưa ra dự báo về số lượng cử tri đi bỏ phiếu trong cuộc bầu cử tổng thống có thể vào khoảng từ 63 đến 67.
Cải cách kinh tế vẫn là điều được các cử tri Nga kỳ vọng nhiều nhất trong nhiệm kỳ tổng thống sắp tới.
Điều mong muốn lớn nhất của chúng tôi là cuộc sống của người dân được cải thiện.
Người dân Nga không thờ ơ với bầu cử, họ quan tâm đến số phận đất nước.
Nhiệm vụ của chính quyền mới tới đây sẽ là tiếp tục cải cách kinh tế.
Đối với lãnh đạo mới của đất nước, tôi mong muốn họ đem lại cho người dân một sự ổn định và tin tưởng.
Chúng tôi không có gì phàn nàn về đời sống hiện nay và tôi mong muốn sự cải thiện đó được tiếp tục.
Theo kết quả thăm dò dư luận cuối cùng được công bố trước ngày bầu cử, Tổng thống Nga Vladimir Putin vẫn dẫn đầu danh sách được đông đảo cử tri ủng hộ.
Số lượng cử tri đi bỏ phiếu được dự báo khoảng gần.
70%, cho thấy mối quan tâm có trách nhiệm và kỳ vọng không nhỏ của người dân Nga vào lãnh đạo đất nước, vào con đường tương lai.
Các quan chức ngoại giao của Mỹ, Nhật Bản và Hàn Quốc đã có các cuộc gặp riêng rẽ tại Washington.
Nhằm thống nhất quan điểm trong việc chuẩn bị cho cuộc gặp thượng đỉnh giữa Mỹ và Triều Tiên, dự kiến diễn ra vào tháng 5 này.
Bộ Ngoại giao Mỹ cho biết các quan chức ngoại giao ba bên đã nhấn mạnh tầm quan trọng của quan hệ đồng minh.
Cũng như việc tiếp tục gây sức ép tối đa đối với Triều Tiên cho đến khi nước này tiến hành các bước đi cụ thể có thể kiểm chứng hướng tới phi hạt nhân hóa.
Thứ trưởng Ngoại giao Mỹ Sullivan và Ngoại trưởng Hàn Quốc Kang Kyung Hwa đã nhất trí rằng.
Quan hệ đồng minh Mỹ Hàn là yếu tố cốt lõi đối với hòa bình, ổn định tại khu vực.
Lập trường của Seoul là sẽ không từ bỏ mục tiêu phi hạt nhân hóa trên bán đảo Triều Tiên trong bất kỳ tình huống và điều kiện nào.
Seoul cũng sẽ cố gắng tạo lập không khí thuận lợi để cuộc gặp.
Thượng đỉnh Mỹ Triều mang lại thành công.
Trong khi đó, tại cuộc gặp giữa ông Sullivan và Ngoại trưởng Nhật Bản Taro Kono.
Hai bên đều tái khẳng định tầm quan trọng của Liên minh Mỹ-Nhật, cam kết duy trì việc gây sức ép tối đa đối với Bình Nhưỡng.
Tại hội nghị về bảo vệ loài voi châu Phi vừa diễn ra ở Botswana.
Hai nước châu Phi đã kêu gọi Liên minh châu Âu EU ngăn chặn tình trạng buôn bán ngà voi trái phép.
Thông qua một bản kiến nghị yêu cầu EU đóng cửa thị trường buôn bán.
Theo Avaaz, một tổ chức hành động toàn cầu.
EU là thị trường buôn bán ngà voi hợp pháp lớn nhất thế giới và gián tiếp tiếp tay cho việc săn bắn voi trái phép.
Châu Âu cũng vừa là nơi thu mua ngà voi buôn bán trái phép từ châu Phi.
vừa là điểm trung chuyển của mặt hàng này tới châu Á.
Nơi người tiêu dùng có nhu cầu cao đối với các loại sản phẩm này.
Vì vậy, để bảo vệ loài voi châu Phi trước nạn săn bắn trái phép.
Vấn đề quan trọng là phải ngăn chặn việc buôn bán ngà voi.
Sang các nước EU.
Kết quả một cuộc điều tra về loài voi châu Phi được thực hiện trong năm 2017 cho thấy.
Số voi đã giảm xuống chỉ còn khoảng 352 con so với 1,3 triệu con trong năm 1990.
Các quy định quốc tế vẫn cho phép các nước xuất khẩu những sản phẩm từ ngà voi.
Chủ yếu là phím đàn dương cầm, quân cờ, bóng bi lắc, đồ thủ công mỹ nghệ.
được làm trước năm một nghìn chín trăm bảy mươi sáu
1976. Thay thế.
Vỉa hè, rãnh thoát nước trên đường phố bị xuống cấp do sử dụng gạch lát có tuổi thọ thấp.
Làm mất mỹ quan đô thị bằng cách sử dụng các vật liệu bền vững hơn và thân thiện với môi trường.
Đang là xu thế hiện nay trên thế giới.
Đây cũng là một trong những thành quả của chiến dịch bảo vệ môi trường và giảm thiểu rác thải nhựa tại Ghana.
Thoạt nhìn những vỉa hè tại Ghana đều giống với các vỉa hè khác trên thế giới.
Thế nhưng điều đặc biệt ở chỗ.
Những tấm lát vỉa hè này được làm từ các vật liệu thân thiện với môi trường.
Thay thế cho xi măng.
Chất phụ da để chế tạo bê tông chất lượng cao và giảm ô nhiễm môi trường.
Nhà máy tái chế nhựa tại Accra chính là nơi tạo ra những khối gạch lát vỉa hè này.
Rác thải nhựa tại đây được phân loại và tái chế, sau đó trộn với cát ở tỷ lệ 70.
Với cấu tạo như vậy, viên gạch này có thể chịu trọng lực cao gấp 800% so với bê tông hay nhựa đường.
Mỗi một khối gạch làm ra được bán với giá 1 đô la Mỹ.
Hiện công ty cũng đang tạo công ăn việc làm cho gần 70 lao động.
Thủ đô Accra.
Của Ghana đang phải đối mặt với hai vấn đề lớn, đó là gia tăng dân số kéo theo rác thải sinh hoạt.
Trong đó rác thải nhựa là một thách thức lớn bởi nó khó phân hủy.
Giờ đây không chỉ được sử dụng làm gạch lát vỉa hè, sản phẩm nhựa tái chế này có thể sử dụng trong xây dựng.
Và nhiều công trình khác nhờ có độ bền cao.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin thời sự của truyền hình nhân dân.